Thống, thời gian gần đây, các đối tượng cũng sử dụng công nghệ cao để đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hệ lụy của nạn cờ bạc kéo theo việc cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Thậm chí đã xảy ra án mạng do mâu thuẫn trong khi cờ bạc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công tác phòng ngừa tội phạm cờ bạc đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ và nỗ lực nhiều hơn nữa.
Của các ngành, các cấp để đấu tranh loại bỏ tệ nạn này khỏi đời sống xã hội.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch vừa ra quyết định khởi tố Trần Đức Ninh.
Trú tại xã Nhạo Sơn, huyện Sông Lô về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 4 tháng 8 năm 2018 thì đối tượng Ninh đến quán internet thuộc thị trấn Lập Thạch, huyện Lập Thạch để chơi điện tử.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, khi Ninh đi về thì nhìn thấy trước cửa quán có một chiếc xe máy Honda vẫn còn cắm chìa khóa.
Nên Ninh đã trộm cắp chiếc xe trên và mang giao bán trên mạng xã hội được ba triệu.
Sau khi tiêu hết số tiền trên thì ngày 6 tháng 8 năm 2018, Trần Đức Ninh đã đến công an huyện Lập Thạch để đầu thú.
Phá kính ô tô để trộm cắp tài sản, tình trạng này thì đang diễn ra tại thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Sau khi triệt phá và bắt giữ các đối tượng, thủ đoạn đã được công an làm rõ.
Theo như các đối tượng thực hiện thì cách thức rất đơn giản và thao tác nhanh.
Vậy bọn chúng đã làm như thế nào? Phóng viên ANTV Khánh Hòa sẽ cung cấp ngay sau đây.
Hình ảnh từ camera an ninh của một cơ sở tại thành phố Nha Trang.
Một đối tượng dùng quẹt ga hơn nóng kính xe.
Sau ít phút kính xe bị nổ, đối tượng dùng tay đập vỡ kính xe, đột nhập lấy tài sản.
Toàn bộ hành vi chỉ diễn ra chưa đầy 5 phút.
Các đối tượng có cái thủ đoạn là đi quan sát thấy các xe ô tô không có người bảo vệ.
Không có lực lượng, không có trông giữ thì sẽ sập kính để đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản.
Nhóm thiếu niên này là thủ phạm của gần chục vụ đập kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Theo đối tượng cầm đầu Lê Minh Tuấn thì việc gây án diễn ra khá dễ dàng chỉ bằng những dụng cụ nhỏ gọn như thế này.
Nên cứ khi nào cần tiền để chơi game là cả nhóm rủ nhau đi.
Hầu hết các vụ đập kính xe, chủ xe bị mất tài sản không nhiều.
Nhưng để khắc phục sửa chữa thì phải bỏ.
Ra hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu đồng. Thấy xe xong rồi em kêu là tụi nó ngồi canh người cảnh giới cho em, rồi em vô bắt đầu em lấy con quẹt với khăn em đi qua em làm. Có khi là em ngồi xong em đi qua lại chỗ tụi nó em ngồi, xong nghe khi nào nghe tiếng gương nứt ra rồi em mới đi qua, em lấy khăn em đẩy gương vô, rồi em trèo vô em lột xong đi ra. Công an thành phố Nha Trang cũng cảnh báo với lại quần chúng nhân dân trong.
Quá trình đậu đỗ nếu không có điều kiện thì nên đậu ở những địa điểm có tầm quan sát tốt.
Có ánh sáng đèn chiếu rõ và không nên để các tài sản có giá trị cao ở trong xe.
Hoặc tốt nhất là nên gửi tại các địa điểm có lực lượng bảo vệ trông giữ.
Tại nhiều tuyến phố ở thành phố Nha Trang vào ban đêm.
Có rất nhiều xe ô tô đậu đỗ mà không có người trông coi.
Số lượng ô tô tăng cao, tuy nhiên không.
Phải gia đình nào cũng có chỗ để xe tại nhà.
Trong khi thành phố Nha Trang rất thiếu các bãi giữ xe tập trung.
Thì đường phố là địa điểm thuận tiện nhất để nhiều gia đình để xe vào ban đêm.
Và đây chính là điều kiện để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Chính vì vậy, người dân cần đề cao cảnh giác.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Ngô Trọng Hanh sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng Trần Văn Tuấn sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng liên quan đến tội giết người.
Công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Viết Hoàng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thời tiết tại khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ còn ổn định.
ngay sau đây sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết
Đặc biệt là vùng ven biển sẽ có gió giật cấp 6 đến cấp 8, biển động.
Ngư dân nên hạn chế các hoạt động tàu thuyền trên biển.
Cùng với đó là nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng sẽ tăng cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Nền nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Trưa chiều dao động từ 29 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn chỉ có những cơn mưa bất chợt trong ngày.
Bắt đầu từ ngày 13.
Mưa rông có xu hướng tăng hơn.
Tại các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Bà con cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nền nhiệt trên toàn khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất từ 30 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, chủ yếu có mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới.
Do gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên vẫn duy trì mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông.
Tập trung chính tại Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt ngày đêm tại đây không có nhiều biến đổi.
Giao động trong ngưỡng từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ do cũng chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh và hội tụ trên cao.
Nên tiếp tục có mưa, mưa vừa đến mưa to và dông.
Vì vậy, người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trưa chiều trên toàn khu vực.
Không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Tiếp theo là thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ ngày 11 tháng 8.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới nằm trên vùng biển phía.
Nam.
tỉnh quảng ngã
Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển.
Chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng đổi hướng, di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và tiếp tục có khả năng mạnh thêm.
Thông tin dự báo.
Thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
113 online cập nhật ngày hôm nay của.
Truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.